Hà Nam đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt quy hoạch 8 khu công nghiệp với tổng diện tích hơn 1.700 ha, trong đó đã có 7 khu công nghiệp đi vào hoạt động.
Toàn tỉnh có 511 dự án đăng ký đầu tư còn hiệu lực.
Để thu hút được các dự án đầu tư, tỉnh Hà Nam luôn chú trọng chất lượng các dịch vụ về điện, nước sạch, xử lý nước thải, nhà ở cho công nhân, thông tin liên lạc, giao thông, các hạ tầng xã hội khác.
Đến nay, Hà Nam có 6 trên 7 khu công nghiệp đang hoạt động đã được tập trung đầu tư kỹ thuật hạ tầng đồng bộ, gồm hệ thống chiếu sáng, giao thông, trạm cấp nước, hệ thống thoát nước, trạm xử lý nước thải, phù hợp thu hút các ngành sản xuất có tính động lực như điện tử, xe gắn máy với kỹ thuật tiên tiến, tăng sức cạnh tranh trên thị trường trong nước và quốc tế.

Rồi đối với những cái vấn đề dịch vụ như là nhà ở công nhân thì chúng tôi cũng đang đôn đốc các chủ đầu tư để khẩn trương hoàn thiện cái nhà ở cho công nhân, đặc biệt là cái nhà ở giai đoạn 1 là khoảng chứa 600 công nhân thì đến bây giờ cũng đã cơ bản hoàn thành và kế hoạch từ từ đây đến cuối năm thì sẽ đưa vào khai thác sử dụng.
Định hướng phát triển các khu công nghiệp của tỉnh Hà Nam là đến năm 2020 có khoảng 500 dự án đầu tư xây dựng và đi vào hoạt động với tổng vốn hơn 3 tỷ đô la Mỹ, sử dụng từ.
Chỉ tiêu giá trị sản xuất công nghiệp năm 2018 là 50.500 tỷ đồng, góp phần đưa giá trị sản xuất công nghiệp đạt trên 81.000 tỷ đồng vào năm 2020.